Dù tình trạng chạy xe ngược chiều đã được cảnh báo rất nhiều lần và cũng đã có không ít vụ tai nạn xảy ra.
Tuy nhiên nhiều người vẫn bất chấp, thản nhiên vi phạm.
Ngay trong sáng ngày 5 tháng 7, người tham gia giao thông đã phát hiện một chiếc xe chạy ngược chiều với tốc độ cao.
Đe dọa sự an toàn của các phương tiện khác.
Sự việc xảy ra vào khoảng 9 giờ 20 phút sáng ngày 5 tháng 7.
Khi các xe đang lưu thông tốc độ cao ở đường Nội Bài hướng đi Hà Nội.
Thì bất ngờ thấy một chiếc Toyota màu nâu biển kiểm soát 24A 04399 đi ngược chiều.
Chiếc xe này lưu thông ở làn đường cho phép ô tô chạy tốc độ cao 90 km một giờ.
Nếu các phương tiện không kịp thời quan sát và tránh.
Chiếc xe này rất có thể xảy ra tai nạn đáng tiếc, thậm chí là liên hoàn.
Trước tình trạng trên, nhiều ý kiến cho rằng cần áp dụng mức xử phạt cao hơn nữa đối với lỗi vi phạm này.
Thậm chí tước bằng lái xe vĩnh viễn và có trách nhiệm hình sự.